hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trung Lương. Cơ quan công an đã tiến hành khám xét và bắt giữ khẩn cấp đối với 5 người gồm Ngô Bá Thắng, giám đốc chi nhánh Long An thuộc Công ty Cổ phần Tập đoàn Yên Khánh, Trần Văn Miền, phó giám đốc chi nhánh Long An, kiêm trạm trưởng trạm thu phí chợ đệm Công ty Cổ phần Tập đoàn Yên Khánh, Tô Phước Hùng, kế toán trưởng Công ty Cổ phần Tập đoàn Yên Khánh, Nguyễn Thị Kim Huệ, kế toán Công ty Cổ phần Tập đoàn Yên Khánh, Nguyễn Văn Hiền, giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn kỹ thuật Xuân Phi.
Quá trình khám xét, cơ quan điều tra đã thu giữ một số tài liệu chứng cứ điện tử, xác định các đối tượng nêu trên có hành vi mua bán sử dụng phần mềm trái pháp luật để trốn thuế, gây thất thu cho ngân sách nhà nước. Hiện vụ việc đang được tiến hành điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật và thu hồi tài sản cho nhà nước.
Với hành vi vận chuyển gần 100 kg pháo trái phép, Nguyễn Hữu Trang ở huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông vừa bị phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk bắt quả tang.
Trong lúc làm nhiệm vụ tuần tra trên tuyến đường Hồ Chí Minh, đoạn qua xã A Đương, huyện Cư Mờ Ga, tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện chiếc xe taxi lưu thông theo hướng Gia Lai đi Đắk Lắk có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã ra tín hiệu dừng xe.
Tài xế là Ngô Hữu Nguyện chở thêm khách là Nguyễn Hữu Trang. Thấy lực lượng công an, Trang định bỏ chạy nhưng đã bị lực lượng cảnh sát giao thông bắt giữ.
Qua kiểm tra, tổ công tác đã thu giữ 3 thùng các tông có tổng trọng lượng gần 100 kg pháo. Trang khai nhận thông qua mạng xã hội Facebook đã đặt mua số pháo trên từ tỉnh Gia Lai đưa về tỉnh Đắk Nông để bán lại kiếm tiền tiêu Tết.
Sử dụng trái phép chất ma túy tại một quán karaoke trên địa bàn, 16 thanh niên đã bị đội cảnh sát hình sự công an huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên bắt quả tang.
Kiểm tra hành chính tại quán karaoke Bảo Trang thuộc thôn Ngọc Đà.
Xã Tân Quang, huyện Văn Lâm do Nguyễn Hữu Hoan làm chủ, công an huyện Văn Lâm phát hiện có 16 thanh niên có biểu hiện nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh, 16 trên 16 thanh niên đều dương tính với ma túy. Được biết, 16 thanh niên trên gồm 6 nữ, 10 nam này đều có tuổi đời còn rất trẻ, từ 20 đến 25 tuổi.
Đến từ các tỉnh Hưng Yên, Bắc Ninh, Bắc Giang, Hòa Bình, Hà Tĩnh, không có công ăn việc làm ổn định.
Thông tin từ Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp cho biết, đơn vị đang tạm giữ hình sự đối tượng Trịnh Văn Chẳng, trú tại phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo kết quả điều tra bước đầu vào ngày 24 tháng 12 năm 2018, Trịnh Văn Chẳng đột nhập vào nhà một người dân ở khóm Mỹ Thuận, phường Mỹ Phú, thành phố Cao Lãnh, trộm một két sắt bên trong có chứa nhiều tài sản với số tiền gần 150 triệu đồng.
Sau đó đem về nhà ở thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang cất giấu.

Theo thông tin từ Sài Gòn Tourist, trong số các nạn nhân bị thương được đưa về nước trong chuyến đầu tiên này, một số người cần phải kiểm tra sức khỏe và điều trị tại Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh.
Số nạn nhân còn lại phải ở lại để phối hợp với các cơ quan chức năng để điều tra làm rõ vụ việc.
Sau 4 ngày nghỉ lễ Tết Dương lịch và ngay từ đầu giờ chiều ngày hôm nay, người dân các tỉnh thành phố đã đổ xô về thủ đô để làm cho các.
Tuyến đường ở các cửa ngõ rơi vào cảnh ùn tắc cục bộ.
Khu vực xung quanh bến xe Giáp Bát Mỹ Đình, lượng phương tiện dồn về cùng một thời điểm đã làm cho các tuyến đường như là Giải Phóng, Phạm Văn Đồng, Phạm Hùng ùn ứ.
Do miền Bắc đang rơi vào những ngày giá rét, nhiệt độ xuống thấp, hành khách sau khi xuống xe thường chọn xe buýt hoặc taxi làm phương tiện để trở về nhà.
Vì vậy mà lưu lượng phương tiện cũng tăng cao tại các bến xe.
Dọc các trục đường vào các bến xe, lực lượng cảnh sát giao thông và thanh tra giao thông đã phân luồng, hướng dẫn các phương tiện ra vào bến nhằm tránh cảnh ùn tắc.
Và đến đây bản tin nhanh cũng xin được tạm dừng. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị, các đồng chí và các bạn.